Khi Tổng thống Iran Hassan Rouhani tuyên bố nước này sẽ tăng mức độ làm giàu urani trong 60 ngày. Apa Sifat arus semuanya.
Nhiều người đã bắt đầu hiểu rằng nguy cơ đổ vỡ thỏa thuận hạt nhân nhóm P5+1 đã hiện hữu.
Nhưng phản ứng bất đắc dĩ của phía Iran là có thể hiểu được khi quốc gia này đã luôn phải hứng chịu những sức ép quá lớn từ phía Mỹ.
Không chỉ phong tỏa ngành năng lượng, ngày 8 tháng 5 vừa qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump còn ra sắc lệnh áp đặt trừng phạt đối với hai ngành mỏ và kim loại.
Một ngày sau đó, không quân Mỹ đăng tải hình ảnh cho thấy các máy bay ném bom B-52 được triển khai đến Vịnh Ba Tư để đối phó với mối đe dọa không xác định từ Iran.
Trong khi đó thì các nước còn lại tham gia thỏa thuận hạt nhân gồm Anh, Trung Quốc, Nga, Pháp và Đức.
Cũng chỉ có thể đưa ra những phản ứng yếu ớt trước mối nguy hạt nhân và xung đột ở vùng vịnh ngày một gia tăng.
Gây sức ép tối đa để giành lợi thế đàm phán cũng là chiến thuật của ông chủ Nhà Trắng trong cuộc tranh chấp thương mại đối với đối tác Trung Quốc.
Ngay trong khi vòng đàm phán thứ 11 diễn ra ở Washington, Mỹ chính thức tăng mức thuế mới từ 10% lên 25% đối với lượng hàng hóa trị giá 200 tỷ đô la nhập khẩu từ Trung Quốc.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố việc áp mức thuế quan mới sẽ đem lại lợi ích cho nước Mỹ.
Tổng thống Trump còn cho biết ông sẵn sàng tiến xa hơn để đe dọa việc áp thuế mới với lượng hàng hóa trị giá 325 tỷ đô la còn lại nhập khẩu từ Trung Quốc.
Theo giới quan sát, những điểm khúc mắc chính trong cuộc đàm phán thương.
Mại Mỹ Trung vẫn bao gồm mở cửa thị trường Trung Quốc, quyền sở hữu trí tuệ, đầu tư, tấn công mạng, trợ cấp thao túng tiền tệ, cơ chế thực thi thỏa thuận và thuế quan.
Hiện tại hai bên đều đạt được những thấu hiểu chung, nhưng thẳng thắn mà nói là còn nhiều khác biệt.
Đó là những khác biệt quan trọng về nguyên tắc. Chúng tôi tuyệt đối không thể nhượng bộ những vấn đề về nguyên tắc được.
Truyền thông nhà nước Trung Quốc cho rằng vẫn còn ba khác biệt chính trong tiến trình đàm phán thương mại giữa nước này và Mỹ.
Trong đó có liên quan đến vấn đề loại bỏ toàn bộ các loại thuế bổ sung, các đòn bẩy thương mại và một văn bản có tính cân bằng về một thỏa thuận thương mại.
Nhưng bất đồng thương mại không phải chỉ là câu chuyện của hai đầu tàu thế giới.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cuối tuần qua đã hối thúc thế giới nêu cao tinh thần hợp tác đa phương.
Trong bối cảnh gia tăng sự bất mãn với toàn cầu hóa, căng thẳng thương mại leo thang đe dọa thương mại toàn cầu và hệ thống giao dịch đa phương dựa trên luật lệ.
Và những sự căng thẳng thương mại là cản trở chính với cơ chế đối tác toàn cầu cho phát triển bền vững.
Cần nhấn mạnh rằng căng thẳng thường trỗi dậy, không có ai là người thắng.
Với những diễn biến này, có thể hiểu những nỗ lực cứu vãn tình thế chưa thể mang lại kết quả.
Sự mất kiên nhẫn của các bên đang khiến cho tranh chấp đối đầu ngày một bị đẩy cao hơn.
Nhưng nó cũng một lần nữa cho thấy giá trị của hòa bình và ổn định đối với thế giới.
Với một cái chủ đề có lẽ là được quan tâm nhất trong tuần vừa qua.
Liên quan tới những căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Cuộc đàm phán cũng đã diễn ra trong tuần vừa qua tại Washington.
Nhưng ngay trước thềm cuộc đàm phán này thì Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đưa ra một cái quyết định là.
Sẽ tăng thuế đối với 200 tỷ đô la hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc, tăng từ 10% lên tới 25%.
Ông đánh giá như thế nào về tính thời điểm của cái việc nước Mỹ đưa ra những gợi thêm ra những sự căng thẳng ngay trước thềm cuộc đàm phán như vậy?
Theo tôi thì sở dĩ Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra một quyết định có vẻ hết sức bất ngờ.
Bởi vì trước đó chúng ta thấy rằng là hai bên đều cảm thấy rất lạc quan trong cái đàm thương mại.
Thì quyết định này xuất phát từ một cái chỗ, tức là Mỹ nhận được một cái bản báo cáo dày hơn 150 trang của Trung Quốc.
Sau 10 lần đàm phán thì phía Mỹ hoàn toàn là thất vọng về những gì mà Trung Quốc đã cam kết.
Bởi vì trong 150 trang văn bản này thì người ta thấy rằng là Trung Quốc không hề có một cái gì cam kết mà để thực hiện những yêu cầu then chốt mà Mỹ đưa ra trong 10 vòng đàm phán vừa qua.
Đấy là Trung Quốc không được vi phạm quyền sở hữu trí tuệ của Mỹ và phương Tây.
Trung Quốc không được tiến hành các hoạt động gián điệp để đánh cắp bí mật công nghệ của phương Tây.
Trung Quốc không được gây sức ép đối với các công ty nước ngoài khi đầu tư vào Trung Quốc để chuyển giao công nghệ cho họ.
Và Trung Quốc không chịu chấp nhận.
Tái cơ cấu nền kinh tế, mở cửa thị trường hơn nữa cho đầu tư nước ngoài.
Và một cái điều nữa, một cái lý do nữa mà người Mỹ và các nước cũng các bên không không tiện nối ra.
Ở cái chỗ tức là cái chiến tranh thương mại giữa Mỹ Trung Quốc chỉ là cái phần nổi của tảng băng chìm.
Trong một cuộc cạnh tranh chiến lược toàn diện giữa Mỹ và Trung Quốc liên quan rất nhiều những điểm nóng địa chính trị trên thế giới.
Nói tóm lại là Trung Mỹ muốn sử dụng cái chiến tranh thương mại để gây sức ép đối với Trung Quốc.
Trong những cái điểm nóng cạnh tranh địa chính trị khác mà người ta gọi là cạnh tranh chiến lược toàn diện của Mỹ và Trung Quốc.
Đấy là hai cái nguyên nhân rất cơ bản mà làm cho cái chính thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc chưa đạt được cái sự hạ nhiệt.
Và theo tôi thì để ký được một hiệp định thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc mà đáp ứng yêu cầu của cả Mỹ và Trung Quốc, tôi cho rằng là còn là quá trình lâu dài.
Vậy chắc chắn đó sẽ là một câu chuyện còn kéo dài giữa hai bên.
Bởi Trung Quốc có lẽ sẽ không dễ có thể thực hiện được những yêu cầu.
Về pháp lý hóa tất cả những cam kết của mình.
Theo tôi thì Trung Quốc họ muốn sử dụng cái quá trình đàm phán thương mại kéo dài để mang tính câu giờ.
Để tìm cách để mà ứng phó, đáp trả lại cái gây sức ép của Mỹ.
Bởi vì Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã rất nhiều lần tuyên bố rằng là Trung Quốc sẽ không tái cơ cấu cái mô hình kinh tế của mình dưới bất kỳ sức ép nào.
Và vấn đề then chốt hiện nay là Trung Quốc phải tái cơ cấu nền kinh tế của Trung Quốc.
Mà phía Mỹ cho rằng đấy là một nền kinh tế phi thị trường.
Còn trong khi đó Mỹ và nước phương Tây thì là một kinh tế thị trường một cách hoàn chỉnh.
Đấy là cái điều theo tôi đấy là vấn đề vướng mắc lớn nhất.
Bây giờ chúng ta sẽ quay trở về với một cái câu chuyện thứ hai cũng liên quan tới nước Mỹ trong tuần vừa qua.
Đó là một cái tuần rất là bận rộn của Ngoại trưởng Mỹ, ông Mike Pompeo.
Ông ấy đi rất là nhiều nơi.
Ví dụ chúng ta có thể kể ra ở đây là đến Phần Lan gặp Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Sau đó hủy chuyến thăm Đức để lập tức quay sang Iraq.
Sau đó đến Anh.
Để nhắc nhở nước này về hợp tác 5G cũng liên quan tới Trung Quốc, đúng không ạ?
Đáng nhẽ là sau đó thì ông đến Greenland.
Nhưng rồi thì lại cắt ngắn chuyến đi này để lập tức quay trở về Washington.
Để gặp Tổng thống Donald Trump.
Với lý do là bàn về các vấn đề khẩn cấp về an ninh.
Đầu tiên, ông đánh giá như thế nào về kết quả của cuộc gặp của Ngoại trưởng Mỹ và Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tại Phần Lan?
Trước hết xin lưu ý một chi tiết thế này.
Tức là cái cuộc gặp này thì ông ngoại trưởng Mỹ đến Phần Lan là dự cái hội diễn đàn Bắc Cực. Bắc Cực.
Mà trong đó Mỹ có cái lợi then chốt ở Bắc Cực.
Trong đó thì đang cạnh tranh với Nga ở Bắc Cực.
Đây là câu chuyện mà ông Mike Pompeo là không chấp nhận cái sự có thể là cái sự bành trướng ảnh hưởng của nước Nga ở Bắc Cực.
Thứ hai là ông cũng lưu ý một câu chuyện, tức là kể cả Trung Quốc làm quốc gia mà không có liên quan đến Bắc Cực.
Nhưng hiện nay đang bành trướng một cách mạnh mẽ.
Đang xúc tiến cái sự hiện diện của Trung Quốc ở Bắc Cực.
Thậm chí ông tuyên bố rằng là Trung Quốc đang có tham vọng là biến Bắc Cực trở thành một biển Đông thứ hai.
Đây là câu chuyện.
Cuộc gặp giữa hai bên.
Còn một cái nội dung nữa cũng rất là quan trọng.
Tức là hai bên đang thống nhất với nhau những cái nội dung rất cơ bản để cho cái cuộc chuyến thăm sắp tới của ông Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ đến Sochi, đến Nga.
Và đây là cuộc gặp chính thức, thăm chính thức và sẽ hội đàm với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Và không loại trừ khả năng là ông cũng sẽ gặp cả Tổng thống Nga Putin.
Vậy là trong tuần tới đây, ngày 15 tháng 5 đúng không ạ, sẽ có cái cuộc gặp mà rất quan trọng liên quan tới mối quan hệ.
Giữa Nga và Mỹ.
Nhưng tôi xin lưu ý một câu chuyện.
Tức là dầu sao thì cuộc gặp này cũng mở ra một tín hiệu tích cực.
Tức là Mỹ đã bắt đầu có một cái xu hướng là đối thoại với Nga.
Bởi vì nó thiếu vai trò của Nga thì Mỹ không thể giải quyết được bất kỳ vấn đề nào.
Trên những điểm nóng chính trị ở trên thế giới.
Tôi lấy thí dụ như vấn đề hồ sơ hạt nhân của Triều Tiên.
Đấy là một vấn đề mà không thể thiếu vai trò của Nga được.
Cho nên đây là một tín hiệu tương có thể nói là bước đầu có tỏ vẻ là tích cực.
Tức là Mỹ đã bắt đầu có xu hướng muốn đối thoại với Nga. Vâng. Ngay cả vấn đề về Trung Đông nữa chẳng hạn, chúng ta cũng thấy rằng là ở đây cũng đang có cái hoạt động xúc tiến rất là mạnh cái cạnh tranh ảnh hưởng ở khu vực Trung Đông. Gần đây nhất thì liên quan tới tình hình tại Iran, ông bình luận.
Như thế nào về việc là Ngoại trưởng Mỹ đã hủy bỏ cái việc đến Đức để sang Iraq? Điều này có liên quan gì tới những diễn biến căng thẳng gần đây đối với quốc gia láng giềng của Iraq là Iran hay không? Ta biết rằng là chính quyền ở Iraq là chính quyền do Mỹ dựng lên.
Nhưng là một điều hết sức trớ trêu.
Tức là chính quyền này lại có quan hệ rất là gần gũi và thân thiết đối với chính quyền của Tehran.
Cho nên là ông Michael Pompeo đến Iraq, đến thuyết phục Iraq là ủng hộ Mỹ.
Là trong các biện pháp thực hiện biện pháp chiến lược là bao vây cấm vận Iran.
Đặc biệt là ông lo ngại tức là Iraq có thể là giúp Iran là lách khỏi các.
vấn đề này
Các cái biện pháp cấm vận của Mỹ để tái xuất khẩu dầu mỏ của Iran ra thị trường thế giới.
Đấy là cái mục đích rất là quan trọng.
Cái thứ hai nữa là gì?
Ta biết rằng trong buổi hiện nay thì Mỹ đã tuyên bố quân đội Iran.
Lực lượng Vệ binh Cộng hòa của Iran là tổ chức khủng bố.
Iran tuyên bố tất cả các cái căn cứ quân sự của Mỹ.
Các cái lực lượng quân sự của Mỹ ở Trung Đông và thậm chí cả quân đội Mỹ là tổ chức khủng bố.
Thì không loại trừ khả năng là hiện nay có thể hai bên có thể dẫn đến sự đối đầu về quân sự.
Mà nếu dẫn đến xung đột quân sự thì mục tiêu tấn công đầu tiên của Iran ở Trung Đông.
Chính là nhằm vào các cơ sở quân sự của Mỹ ở Iraq.
Đấy là cái điều mà Mỹ lo ngại nhất.
Cho nên là Mỹ thì cảnh báo, Mỹ cảnh báo cho Iraq biết rằng là nếu xảy ra xung đột.
Thì phải cảnh giác trước câu chuyện là các mục tiêu quân sự của Mỹ trên lãnh thổ Iraq.
Có thể sẽ là mục tiêu tấn công đầu tiên của Tehran.
Đấy là câu chuyện mà ông phải giải quyết trong cái chuyến thăm đến Iraq.
Đây là có thể là chuyến thăm hết sức nóng, hết sức nóng trong một điều kiện mà.
Có thể nói là cái không khí ở Trung Đông hiện nay nóng hầm hập.
Trong đó ở chiều hướng ngược lại thì Iran cũng tỏ ra là không hề nhượng bộ.
Sẵn sàng là có thể làm giàu trở lại uranium, rồi là đe dọa là phong tỏa eo biển Hormuz.
Tình hình căng thẳng mức như thế này rồi thì ông có nghĩ rằng có một cái lối thoát nào?
Để hai bên có thể làm nguội đi những cái đầu nóng hay không?
Đằng sau câu chuyện này chính là mình gây sức ép một cách tối đa.
Để buộc Iran phải đàm phán lại về cái thỏa thuận hạt nhân.
Bên giữa các nước miền Nam của một đối Iran.
Mà Mỹ cho rằng là trong đó phải cài vào một câu chuyện, tức là.
Ngăn cấm Iran phát triển các loại tên lửa đường đạn.
Câu chuyện nó gần giống với câu chuyện Triều Tiên.
Chúng ta biết rằng là trước khi mà Mỹ chấp nhận đàm phán trực tiếp với ông Kim Jong Un.
Thì Tổng thống Mỹ Donald Trump đã từng tuyên bố là sẵn sàng sử dụng.
Vũ khí hạt nhân để hủy diệt Triều Tiên.
Iran hiện nay cũng tương tự như vậy.
Tức là mình gây sức ép tối đa, triển khai lực lượng quân sự.
Sức hùng hậu ở khu vực Trung Đông để gây sức ép.
Buộc Iran phải thực hiện những yêu sách của Mỹ.
Nhưng mà theo tôi thì câu chuyện này cũng không đem lại hiệu quả.
Theo như mình mong muốn.
Thứ nhất, tức là cái thỏa thuận P5+1 giữa với Iran đã được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Thông qua một nghị quyết chuyên đề để xác định, để công nhận nghị quyết đấy.
Thì như vậy là không ai có thể được phép vi phạm nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cái thứ hai là các nước Liên minh châu Âu, cả Nga, cả Trung Quốc.
Đều là hết sức ủng hộ.
Cho nên tôi nghĩ rằng là cái bao vây cấm vận sẽ rất khó.
Thứ hai là việc xuất khẩu dầu mỏ.
Trước đây thì Mỹ cho rằng là vì xuất khẩu dầu mỏ.
Là phải thanh toán qua đồng đô la.
Nhưng hiện nay thì các nước Trung Quốc, Iran, Nga, Thổ Nhĩ Kỳ.
Bây giờ họ đã thanh toán cái việc xuất khẩu dầu mỏ của Iran.
Bằng đồng nội tệ của các nước.
Đây là câu chuyện mà Iran có thể là hoàn toàn vô hiệu hóa.
Cái biện pháp cung ứng của Mỹ.
Thứ hai nữa là càng bao vây cấm vận Iran.
Thì một điều hết sức là.
Bất ngờ, tức là làm có lợi cho nước Nga.
Tức là khi giá dầu càng tăng, giá dầu thị trường càng tăng lên.
Và không chưa thể tìm được nguồn thay thế của Iran.
Giá dầu cũng tăng lên thì là một đem lợi cho nước Nga rất nhiều.
Chúng ta cũng nhớ lại là câu nói của ông Sergei Lavrov.
Khi nói về những căng thẳng mà Mỹ đang gây ra sức ép tối đa.
Đối với khu vực vùng vịnh nói chung.
Đó là cái việc mà sẵn sàng thể hiện sử dụng vũ lực.
Là một cái trở thành một cái thương hiệu hành động.
Của những người đồng nghiệp Mỹ của chúng ta.
Từ Trung Đông cho đến vùng Vịnh Ba Tư.
Và vấn đề cả Venezuela.
Và chúng ta sẽ tiếp tục tìm kiếm những cái chính sách đối thoại.
Để thay cho đối đầu.
Đó là những gì mà ông Sergei Lavrov đã nói.
Với ông Mike Pompeo trong cuộc gặp gần đây.
Và chắc hẳn là tại Sochi sắp tới cũng sẽ được đưa ra, đúng không ạ?
Tôi thấy nhận định của ông Lavrov hoàn toàn chính xác.
Người ta cảm thấy nước Mỹ hiện nay đang hiểu thế giới.
Theo cái lăng kính của Washington.
Còn thế giới bây giờ thay đổi hoàn toàn khác.
7 năm trước đây.
Thế nhưng mà Mỹ thì vẫn áp dụng một công thức rất cũ.
Tức là gây sức ép như là vẫn vai trò cảnh sát toàn cầu.
Của nước Mỹ đối với thế giới.
Mà thế giới bây giờ đã thay đổi hoàn toàn khác rồi.
Đấy là cái điều không thể đem lại kết quả mong muốn.
Vâng, và chúng ta sẽ cùng hy vọng rằng.
Các nhà đàm phán, các cuộc đối thoại.
Sẽ tiếp tục được duy trì.
Để trước khi nghĩ tới những hành động.
Gây thêm những cái sự căng thẳng.
Thì các nhà đàm phán sẽ cân nhắc nặng nhẹ.
Bởi rủi ro ở đây chính là hòa bình ổn định.
Của cả thế giới.
Một lần nữa xin được cảm ơn Đại tá Lê Thế Mẫu.
đã dành thời gian có những chia sẻ phân tích với chương trình
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau